Mời quý vị và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này. Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Gia Lai, Lâm Đồng, Đắk Nông, Đắk Lắk, thiệt hại do mưa lũ tính đến 17 giờ chiều nay.
Như sau. Tỉnh Gia Lai một người chết, tỉnh Đắk Lắk một người chết đều do mưa lũ, tỉnh Đắk Nông 3 người chết do bị sạt lở đất tại xã Đắk Sin, huyện Đắk R'lấp. Còn 20 trên 60 nhà bị ngập, sạt lở 1.000 mét khối đất đá trên tuyến kênh dẫn nước vào nhà máy thủy điện NS, hiện không thể phát điện.
Tỉnh Lâm Đồng một người chết, 145 nhà và một trường học bị ngập.
Bảy hectare lúa, hoa màu, cây trồng lâu năm bị ngập.
Tỉnh lộ 725 đoạn qua xã Mỹ Đức, huyện Đạ Tẻ có 4 điểm bị sạt lở tổng cộng 2.000 mét khối đất đá, không gây ách tắc giao thông.
Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phối hợp với người dân vừa giải cứu thành công.
Hai người dân bị mắc kẹt trên cây điều giữa dòng nước lũ chảy cuồn cuộn.
Trước đó, cơn mưa lớn kéo dài tạo thành lũ dữ quét mạnh qua thôn 1 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng.
Lũ quét quá nhanh khiến cho nhà ông Lê Thanh Tâm ở thôn 1 xã Đoàn Kết bị cô lập giữa dòng nước.
Thế vậy, anh Trần Văn Sơn là hàng xóm của ông Tâm đã tìm cách đưa ông Tâm vào bờ.
Tuy nhiên, khi vừa bơi ra tới nơi thì dòng nước dâng quá cao khiến cho anh Sơn không thể đưa ông Tâm vào bờ.
Buộc phải dìu ông lên cây điều nằm giữa dòng nước lũ chảy xiết.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Đoàn Kết nhanh chóng huy động lực lượng lập tức xuống hiện trường ứng cứu người dân bị lũ quét.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ vật lộn với dòng lũ dữ, đến 15 giờ chiều cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã đưa ông Lê Thanh Tâm và anh Trần Văn Sơn vào bờ an toàn.
Sáng nay, mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ quét bất ngờ ở thôn Xuân Thượng, xã Đạ Pan, huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng.
Nước lũ cũng đã khiến cho một công an viên ở xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc bị cuốn trôi.
Sáng nay tại thôn Tân Thịnh, xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, nước dâng cao gây ngập nhà cửa, hoa màu.
Địa phương đã huy động lực lượng công an, dân quân, đoàn thanh niên với hàng trăm người giúp người dân chống lũ.
Ông Phạm Minh Tú, 50 tuổi, công an viên thôn Tân Thịnh, trong lúc giúp một hộ dân đập tường rào.
Tạo lỗ hổng thoát nước thì đã bị trượt chân rơi xuống cống sâu mất tích.
Lực lượng chức năng và người dân đã nỗ lực tìm kiếm, nhưng khi tìm thấy ông Tú thì ông Tú đã tử vong.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép 120 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Với sự tham gia của các đối tượng ở nhiều địa phương khác nhau.
Vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an hai tỉnh Thái Nguyên và Nghệ An đấu tranh triệt phá.
Vào khoảng 18 h ngày 7 tháng 8 tại khu vực xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên.
Công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Vừ A Thái, Vừ A Sò cùng chú tỉnh Điện Biên và Neng Vavue Noduda.
Trú tại tỉnh Bô Lê Khâm Xây, Lào, vận chuyển trái phép chất ma túy bằng xe ô tô.
Qua kiểm tra, cơ quan công an đã thu giữ 120 bánh heroin được cất giấu dưới sàn và trong cánh cửa xe ô tô.
Mở rộng điều tra chuyên án, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Gồm Đào Văn Kính chú tỉnh Cao Bằng và Lý Văn Dinh chú tỉnh Thái Nguyên.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Đoàn liên ngành của tỉnh Nghệ An vừa phát hiện 4 tàu vỏ sắt đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Lam.
Thuộc địa phận xóm 9 xã Hưng Lam, huyện Hưng Nguyên.
Các chủ tàu bị xử phạt gồm Phạm Văn Tuyển, Hồ Xuân Tùng, chú tại tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Phong, Trần Mậu, chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thời điểm kiểm tra, tàu của ông Tuyển đã khai thác được 12 mét khối cát.
Tàu ông Phong khai thác được 17 mét khối cát, tàu ông Trần Mậu khai thác được 18 mét khối cát.
Và tàu của ông Tùng khai thác được 9 mét khối cát.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra thì cả 4 chủ tàu vi phạm đều không xuất trình được các loại giấy tờ thủ tục.
Liên quan đến hoạt động khai thác cát trên sông Lam.
Các chủ tàu khai nhận là số cát khai thác sẽ được đưa về bến cát thuộc huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Để bán với giá 60 đồng một mét khối.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt.